Tại Hà Nội, Học viện Chính trị Hành chính Quốc gia Hồ Chí Minh tổ chức lễ kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Cùng dự buổi lễ có các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, đại diện các ban bộ ngành Trung ương và Hà Nội.
Cùng chung vui với các thế hệ nhà giáo của học viện.
Phát biểu khai mạc buổi lễ, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương đã ôn lại truyền thống 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Và chặng đường 70 năm trưởng thành và phát triển của học viện.
Cùng với đội ngũ trí thức của cả nước, 70 năm qua, đội ngũ các nhà giáo, nhà khoa học thuộc nhiều thế hệ của học viện.
Đã không ngừng lớn mạnh và trưởng thành.
Nhận thức rõ niềm vinh dự và trách nhiệm lớn lao được Đảng, Nhà nước giao đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ lãnh đạo quản lý cho hệ thống chính trị.
Các thế hệ giảng viên của học viện đã không ngừng nỗ lực rèn luyện.
Để khẳng định phẩm chất và năng lực của người trí thức cách mạng.
Góp phần xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.